Theo thông tin ban đầu vào khoảng 2 giờ sáng, vợ chồng chủ nhà đã khóa cửa ngoài để hai con ngủ bên trong để đi chợ.
Đến khoảng 3 giờ, hàng xóm phát hiện lửa bùng lên dữ dội từ căn nhà, vội vàng hô hoáng.
Mọi người cùng lực lượng tại chỗ đã tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp đã điều động lực lượng tới hiện trường dập lửa.
Khi lực lượng chức năng đến nơi, đám cháy đã bao trùm toàn bộ căn nhà.
Sau khi dập tắt đám cháy, lực lượng chức năng phát hiện hai trẻ là 6 và 10 tuổi là con chủ nhà đã tử vong.
Tại hiện trường, toàn bộ căn nhà, một trệt và gác rộng khoảng 18 m hai bị cháy rụi.
Nguyên nhân vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Để chủ động phòng ngừa ngăn chặn các vụ cháy nổ tại khu vực đông dân cư trên địa bàn.
Vào tối ngày 10 tháng 9, tại nhiều tỉnh thành phố, lực lượng công an đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại một số tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Với các tình huống giả định là các đám cháy xảy ra tại khu dân cư.
Ngọn lửa lan rộng có nguy cơ cháy lan ra các hộ dân xung quanh.
Trong nhà có nhiều thành viên còn mắc kẹt.
Khi thấy chuông báo cháy kêu, các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy đã phá khóa đưa người mắc kẹt ra ngoài.
Đồng thời di chuyển tài sản ra khỏi khu vực cháy, sử dụng phương tiện bình chữa cháy phun vào đám cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhanh chóng tổ chức lực lượng đến hiện trường.
Phối hợp với các lực lượng khác của địa phương và các thành viên của tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục tổ chức chữa cháy, tiếp tục vào trong nhà cứu những người còn bị mắc kẹt ra ngoài.
Sau một thời gian phối hợp chữa cháy, cứu nạn cứu hộ với tinh thần khẩn trương, trách nhiệm, hiệu quả.
Đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Đã tổ chức chữa cháy, cứu người, cứu tài sản hiệu quả, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Thông qua diễn tập, dịp này nhằm nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của người dân.
Tăng cường khả năng xử lý đối với các tình huống cháy nổ, tai nạn, sự cố của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Lực lượng dân phòng và tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, nâng cao công tác chỉ huy.
Chỉ đạo điều hành hiệp đồng giữa các lực lượng tham gia phối hợp phòng cháy chữa cháy.
Cùng với nhiều tỉnh thành trên cả nước vào tối ngày hôm qua, đồng loạt 7 quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đây là cơ hội để các địa phương cùng nhìn nhận lại quá trình vận hành hoạt động của các tổ liên gia.
Và nhân rộng các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy trong thời gian tới.
Đúng 19 giờ, đồng loạt 7 quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã tổ chức diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy được lựa chọn.
Mặc dù là kế hoạch mới nhưng công tác chuẩn bị luôn được các địa phương sẵn sàng.
Vì đây là nhiệm vụ thường xuyên được người dân quan tâm và các tổ liên gia chú trọng.
Tại quận Hải Châu, tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy số 7.
Khu dân cư Nam Vinh 2, phường Hải Châu 2 được lựa chọn làm điểm.
Khi xuất hiện ngọn lửa, tiếng chuông vang lên và cơ chế hoạt động của tổ liên gia được kích hoạt.
Mặc dù mưa gió nhưng công tác phòng cháy chữa cháy vẫn được diễn ra bình thường. Đối với hoạt động cháy nổ thì không phân biệt về cái điều kiện thời tiết. Tuy nhiên rằng là.
Xác định là trời mưa thì trong cái điều kiện đó thì chúng tôi vẫn đưa ra những cái phương án để có cái biện pháp khắc phục và triển khai theo cái nội dung mà chúng tôi đã đề ra. Tình huống chữa cháy được đưa ra dựa trên những đặc điểm phù hợp với từng khu vực dân cư.
Là địa phương có số lượng người dân sinh sống, kinh doanh đông đúc.
Phường Hải Châu 2, quận Hải Châu đã vận động nhân dân xây dựng được 7 tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Nhất là tại các tuyến phố kinh doanh trên địa bàn.
Tại buổi diễn tập, các thành viên trong tổ liên gia đã rất khẩn trương di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời, lực lượng chữa cháy cơ sở cũng nhanh chóng có mặt.
Sử dụng thang để cứu người tại khu vực tầng 2.
Tránh việc ảnh hưởng bởi khói, khí độc cũng như ngăn chặn sự lan rộng của đám cháy.
Công tác mà diễn tập này là rất là hữu ích cho tất cả mọi người trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại vì nó đem lại những cái kinh nghiệm và cái cách mà để mình xử lý những cái tình huống phát sinh trong quá trình mà xảy ra cháy.
Nhằm đảm bảo lợi ích cho mọi người.
Bằng sự đoàn kết của các thành viên của các tổ liên gia.
Và sự hỗ trợ của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp 111.
Sau cùng, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Sự chuẩn bị kỹ lưỡng cùng một tinh thần cảnh giác cao độ đã giúp đêm diễn tập phòng cháy chữa cháy.
Tại các địa phương trên địa bàn Đà Nẵng diễn ra thành công, an toàn. Hôm nay buổi gặp đoàn thành công tốt đẹp và đem đến một thông điệp là chúng ta là xây dựng thành phố Đà Nẵng một thành phố đáng sống, thì trong đó có một nội dung hết sức quan trọng là công.
Công tác an ninh trật tự và công tác trật tự đó công tác phòng cháy cháy đảm bảo cho người dân sống bình yên hạnh phúc.
Trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân phường sẽ tiếp tục chỉ đạo công an phường.
Có những cái tham mưu, vận động, rà soát và tiếp tục triển khai thành lập các cái tổ liên gia khác trên địa bàn phường.
Để đảm bảo các điều kiện tốt nhất về an toàn phòng cháy chữa cháy cho hộ dân nói chung.
Cũng giống như là các hộ kinh doanh trên địa bàn phường.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy từ lâu đã trở nên quen thuộc đối với người dân trên địa bàn thành phố.
Việc diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho các tổ liên gia.
Đã góp phần đánh giá công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở giữa thành viên trong tổ và lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và nâng cao hơn sự ứng phó, tâm lý sợ ngọn lửa của nhân dân nhằm chung tay bảo vệ bằng được tính mạng, tài sản của mọi người.
Giả mạo trong công tác, ba đối tượng nguyên là giám đốc, phó giám đốc và nhân viên trung tâm đăng kiểm 8402D.
Vừa bị công an tỉnh Trà Vinh khởi.
Năm 2021, Trần Lập Nghĩa là chủ đầu tư giả chữ ký để thành lập chi nhánh trung tâm đăng kiểm.
8402D thuê Phạm Thị Thanh Thủy làm đại diện pháp luật.
Nghĩa chỉ đạo Cao Châu không đủ bằng cấp chuyên môn thực hiện kiểm định và ký vào hồ sơ kiểm định.
Khám xét trung tâm, cơ quan chức năng phát hiện hơn 11.500 bộ hồ sơ có dấu hiệu sai phạm.
Số tiền thu lợi bất hợp pháp là trên 3,5 tỷ đồng đều được chuyển vào tài khoản cá nhân của Nghĩa.
nghĩa chỉ đạo cao châu không đủ bằng cấp chuyên môn thực hiện kiểm định và ký vào hồ sơ kiểm định